Từ xưa tới nay, trong tâm thức của người Việt, làng quê luôn khiến ta nhớ về một cuộc sống thanh bình mà hồn hậu. Làng là con đường đất nhỏ cong cong, là bãi ngô, ruộng lúa ngát thơm hương đồng nội.

Của làng. Thưa quý vị và các bạn, câu chuyện về ngôi làng mà chúng tôi muốn giới thiệu tới quý vị và các bạn trong chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay.
Chính là câu chuyện về tục ăn đất hay còn gọi là ăn bánh ngói.
Một câu chuyện được xếp vào hàng chuyện lạ Việt Nam tại thị trấn Lập Thạch, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo một số nhà khoa học, tục ăn đất có từ phong tục việc hôn nhân lấy gói đất làm đầu, thủa Hùng Vương dựng nước.
Nó không chỉ mang ý nghĩa tượng trưng bởi đất vốn là nguồn sống của các cư dân nông nghiệp mà còn bắt nguồn từ thực tiễn.
Vậy nên đằng sau những miếng đất, miếng bánh ngói này chính là nét văn hóa tín ngưỡng mà người dân địa phương nơi đây còn lưu giữ.
Một ngày như mọi ngày, chị Nguyễn Thị Khuyên ở thôn Thống Nhất, thị trấn Lập Thạch lại thong thả tới chợ.
Chỉ có điều, hôm nay món hàng chị đem bán là.
Một loại đất được hun qua lá sim, gọi là bánh ngói hoặc đất ngói.
Nói đến đất ngói là nói đến một trong những món ăn độc đáo bậc nhất của người Việt từ xưa tới nay.
Và chẳng biết từ bao giờ, đất ngói đã trở thành món ăn chơi, trở thành một thứ quà vặt yêu thích của nhiều người dân nơi đây.
Có lẽ vì thế mà những miếng đất ngó trắng, mềm, đượm mùi lá sim, lá ổi của chị Khuyên vừa được bày ra đã đắt hàng.
Trước đây, đất ngói được bày bán khắp các chợ huyện.
Nhưng khi cuộc sống ngày càng đủ đầy thì món đất ngói cũng dần thưa trong các phiên chợ.
Chỉ còn những người già, những người trung tuổi là vẫn nhớ, vẫn nghiện món ăn đượm mùi ký ức này.
Bởi đơn giản, nó không chỉ là món ăn mà còn thể hiện tục ăn đất cổ xưa của người Việt.
Có đất ngói đây. Ngày xưa tôi nghiện quá.

Ngói này hầu như vẫn còn nhiều người ăn.
Nhiều người vẫn có số điện thoại của tôi nhưng vẫn điện vẫn đến là lấy là thường thôi.
Nhiều người già ăn, trẻ cũng còn ăn.
Ở huyện Lập Thạch mình, huyện Sông Lô, ở ngược mọi người ở Hà Giang đấy vẫn điện về là bán cho tôi theo một ít, lên một ít mua thì tôi lại làm cho.
Tục ăn đất được biết tới là một hiện tượng khá phổ biến trên thế giới.
Ở Việt Nam.
Ngoài vùng Lập Thạch, Vĩnh Phúc thì nhiều nơi như Phú Thọ, Lào Cai, Yên Bái, Điện Biên, Lai Châu cũng có hiện tượng này.
Và theo một số nhà nghiên cứu thì dựa vào những ghi chép sơ lược trong sách Lĩnh Nam Chích Quái khi nói về tục cưới xin thời Hùng Vương.
Việc hôn nhân lấy gói đất làm đầu, đã cho rằng đây là một nghi lễ thể hiện nét văn hóa tín ngưỡng xuất phát từ tục ăn đất.
chẳng những lưu hành trong tục ăn đất không phải là một nghi lễ
Cổ mà ở cả một số dân tộc khác thuộc ngữ hệ Môn Khmer vốn có nhiều nét gần gũi với người Việt như người Xá, người Kháng, người Ba Na.
Bởi đất vốn là hình tượng cao quý, thiêng liêng, là nguồn sống tuyệt đối của các cư dân nông nghiệp.
Đây là một cái phong tục rất là cổ, rất là cổ, rất là xưa của một cái nhóm người Việt ở Lập Thạch, Vĩnh Phúc.

Khi nhắc tới Lập Thạch Vĩnh Phúc là nhắc tới một vùng đất cổ kính với nhiều dấu ấn tín ngưỡng nguyên thủy của cư dân bản địa qua các trường kỳ lịch sử.
Vậy nên có thể nói, huyện Lập Thạch nằm trên một địa tầng rất vững vàng, rất cổ xưa.
Nơi trẻ nhất cũng cách ngày nay trên 200 triệu năm.
Và điều này dường như đã phần nào giải thích cho những vì đất đặc biệt nằm rải rác trên các ngọn đồi ở Lập Thạch.
Một loại đất có thể khai thác để ăn và không nơi nào có.

Khi không còn có thể đi chợ nữa thì bà vẫn tự tay làm đất ngói ăn mỗi lúc thèm.
Và dù cuộc sống có thay đổi, không còn nhiều người ăn như trước, nhưng với vợ chồng bà Biện, đất ngói vẫn được xem là món ăn khoái khẩu, không thể thiếu mỗi ngày.

Và cũng là cách ông thể hiện tình yêu đối với lịch sử đáng tự hào của dân tộc.
và cũng là cách ông thể hiện tình yêu đối với lịch sử đáng tự hào của dân tộc